Và trong đêm nay, Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ chỉ có mưa lác đác ở một vài nơi.
Và những cơn mưa cũng sẽ lặp lại vào chiều và tối mai trên cả hai khu vực.
Thời điểm sáng và trưa mai trên cả hai khu vực trời đều có nắng.
Nhiệt độ ở Tây Nguyên nhích nhẹ lên ngưỡng từ 29 cho đến 32 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ nhiệt độ là từ 32 cho đến 34 độ.
Trên biển, dưới tác động của rãnh áp thấp bị nén bởi khối không khí lạnh đầu mùa.
Ở Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay và sáng ngày mai có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần phải đề phòng khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Ngoài khơi khu vực phía Bắc, giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm các huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa vẫn duy trì trạng thái thời tiết tốt.
Mưa vài nơi, gió yếu và tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.